các tuyến địa bàn trọng điểm nhất là các tuyến địa bàn trọng điểm như là các tuyến địa bàn trọng các hoạt động lễ hội đảm bảo trật tự an toàn giao thông các hoạt động lễ hội diễn ra lành mạnh và bảo đảm đúng quy định